Liên quan đến vụ nhiều người nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì băng trên địa bàn phường Xuân Bình.
Thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Theo thông tin từ Ubnd tp Long Khánh và Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Tính đến chiều ngày hôm nay ngày 2 tháng 5, đã có tổng cộng 328 người nhập viện cấp cứu.
Cụ thể, điều trị tại Bệnh viện Long Khánh là 220 ca, chuyển viện 9 ca, xuất viện 11 ca và 88 ca điều trị tại nhà.
Tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cũng đã tiếp nhận 6 trường hợp bệnh nhi.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết.
Trong 6 bệnh nhi bệnh viện tiếp nhận điều trị, có 2 trường hợp bị nặng.
Nặng nhất là trường hợp của bé TDNA 7 tuổi vào viện sáng nay trong tình trạng suy hô hấp sốc nặng.
Các bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu, hồi sức, đặt nội khí quản, bù dịch chống sốc, truyền kháng sinh cho bệnh nhi.
Tuy nhiên, bé vẫn còn nguy kịch phải thở máy và truyền hai thuốc vận mạch, bù dịch liên tục.
Trường hợp thứ hai là một bé gái nhập viện vào tối ngày 1 tháng 5 cũng trong tình trạng sốc nặng, tụt huyết áp.
Các bác sĩ tiến hành điều trị tích cực, đến sáng nay ngày 2 tháng 5, sinh hiệu của bé đã ổn.
Tuy nhiên, vẫn chưa qua được cơn nguy kịch, bé vẫn đang tiếp tục truyền thuốc vận mạch liều cao.
Hiện tại, các bác sĩ vẫn đang tiếp tục theo dõi hai bé này, nếu bệnh tiếp tục tiến triển không tốt.
Thì sẽ tiến hành lọc máu. Bác sĩ Nghĩa cho biết. Trước.
Tình hình đợt dịch này, bệnh viện cũng đã chủ động huy động đầy đủ nhân lực, máy móc, thuốc men.
Để phòng cho những trường hợp bệnh nhi nặng nhập viện với số lượng nhiều.
Cũng theo lãnh đạo thành phố Long Khánh, đến chiều ngày 2 tháng 5, các cơ quan liên quan đã hoàn tất lấy mẫu thực phẩm.
Tại tiệm bánh mì băng chuyển lên cơ quan chuyên ngành ở tp hcm để kiểm nghiệm. Mở thêm đơn vị cấp cứu với 70 giường.
Chiều ngày 2 tháng 5, bác sĩ Phan Văn Huyên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh cho hay.
Bệnh viện đã mở thêm một đơn vị cấp cứu và điều trị ngộ độc với quy mô 70 giường bệnh để tập trung tiếp nhận.
Và điều trị các trường hợp nghi ngộ độc thực phẩm.
Nguyên nhân là số lượng bệnh nhân gia tăng đột biến dẫn tới tình trạng quá tải trong bệnh viện.
Chỉ trong vòng hơn một tiếng, bệnh viện đã bố trí xong khu điều trị trên.
Bác sĩ Huyên cho biết, bệnh viện đã huy động tất cả các bác sĩ ở nhiều chuyên khoa khác nhau để cấp cứu hỗ trợ bệnh nhân.
Liên quan đến vụ việc này, trao đổi với phóng viên, Giám đốc Sở Y tế Lê Quang Trung cho biết.
Nếu số ca nhập viện vẫn tiếp tục gia tăng, sẽ chuyển bệnh nhân về các trung tâm y tế, phòng khám đa khoa tư nhân lân cận.
Trường hợp có nhiều ca bệnh nặng sẽ chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Hoặc mời tuyến trên để hỗ trợ chuyên môn.
Cũng trong chiều ngày 2 tháng 5, Sở Y tế cũng đã có công văn hỏa tốc yêu cầu các bệnh viện tăng cường công tác điều trị.
Trong vụ ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc.
Giám đốc Sở Y tế đề nghị giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Tập trung tối đa nguồn lực, bố trí đầy đủ các bác sĩ, thuốc men, thiết bị y tế, vật tư y tế.
Tích cực điều trị cho các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm để giảm thiểu tối đa ảnh hưởng sâu tới sức khỏe và tính mạng của bệnh nhân.
Phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất và các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Tại khu vực phía Nam trong việc chuyển tuyến, hội trần chuyên môn, khám chữa bệnh từ xa nếu cần thiết.
Sở Y tế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh chỉ đạo các đơn vị liên quan đình chỉ ngay cơ sở bánh mì nghi ngờ nghi ngộ độc thực phẩm trên địa bàn.
Kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm đối với cơ sở trên, nếu phát hiện có sai phạm cần để xử lý nghiêm theo quy định.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh phải phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra xác minh rõ nguyên nhân ngộ độc theo quy định.
Lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm, tìm nguyên nhân và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Đồng thời báo cáo kết quả thực hiện về Sở Y tế trước ngày chín tháng 5.
Thành phố Long Khánh yêu cầu tập trung các giải pháp xử lý.
Liên quan đến vụ việc, ngày hai tháng 5, Ubnd tp Long Khánh đã có văn bản gửi các đơn vị.
Ủy ban nhân dân các xã, phường, bệnh viện trên địa bàn tập trung giải pháp xử lý vụ ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Theo đó, Ubnd tp đã đề nghị Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai.
Tiếp tục theo dõi diễn biến tình trạng sức khỏe, chăm sóc, điều trị tích cực cho các bệnh nhân đang nằm viện.
Tiếp tục chỉ đạo ngành y tế phối hợp với cơ quan, đơn vị liên quan điều tra nguyên nhân, xử lý nghiêm chủ cơ sở tiệm bánh mì băng.
Theo quy định của pháp luật. Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, ủy ban nhân dân các xã, phường ra soát tăng cường kiểm tra các nơi kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Nhất là các cơ sở nhỏ lẻ, hàng rong trên địa bàn thành phố.
Nhằm phát hiện sớm các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm đảm bảo an toàn thực phẩm.
Như thông tin từ báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa trước đó, vào tối ngày 1 tháng 5.
Các bệnh nhân đều nhập viện trong tình trạng buồn nôn, nôn, tiêu chảy, sốt và đau bụng.
Qua điều tra ban đầu, tất cả bệnh nhân đều ăn bánh mì thịt tại cơ sở cửa hàng băng.
phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh trong khoảng thời gian từ 15 h đến 19 h ngày 30 tháng 4.
Sau khi ăn khoảng 4 đến 8 giờ, các bệnh nhân đã xuất hiện các biểu hiện như trên.
Theo đó, cơ sở không có chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm, chỉ có giấy đăng ký kinh doanh.
Đến nay, Sở Y tế đã yêu cầu tạm ngừng kinh doanh bánh mì cho tới khi có kết luận của cơ quan chức năng.
phối hợp với cơ quan chức năng tìm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trong thời gian vừa qua, đã xảy ra liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể xảy ra tại một số địa phương.
Khiến rất nhiều người dân lo lắng.
Đơn cử, chỉ trong tháng 3 vừa qua đã có tới hai vụ ngộ độc tập thể xảy ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ ngộ độc thứ nhất xảy ra vào ngày 11 đến ngày 12 tháng 3.
Sau khi ăn cơm gà tại một quán trên địa bàn phường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Hàng loạt người có triệu chứng ngộ độc.
Sở Y tế Khánh Hòa cho hay có tới 369 người đã phải đến các bệnh viện để thăm khám điều trị.
Tổng số ca nhập viện điều trị là 253 ca.
Tất cả các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm đã được điều trị khỏi bệnh và được ra viện.
Theo báo cáo của Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Khánh Hòa.
Sau khi tiến hành điều tra tại quán cơm gà Trâm Anh xác định.
Nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc là các bữa ăn trưa chiều ngày 11 và 12 tháng 3.
Do các vi sinh vật Salmonella, Bacillus cereus gây ra.
Tiếp đó vào ngày 29 tháng 3, cũng sau khi ăn cơm gà bán trước cổng trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi.
Đường Hàn Thuyên, phường Xuân Huân, thành phố Nha Trang.
Nhiều học sinh cũng có biểu hiện triệu chứng ngộ độc như nôn ói, đau bụng, phải nhập viện điều trị.
Mới đây lại xảy ra vụ việc ngộ độc tập thể sau khi ăn bánh mì chay ở Bình Dương.
Cụ thể, tại lễ hội Cộ Ông Bổn, Bình Dương, đoàn múa lân được người dân phát từ thiện bánh mì.
Bánh bao để ăn sáng. Sau đó một số người đã bị ngộ độc thực phẩm.
Trung tâm Y tế tp Thuận An cho hay đã tiếp nhận 49 người nhập viện nghi ngộ độc thức ăn.
với triệu chứng ban đầu là dối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Các triệu chứng bệnh xuất hiện sau khoảng 1 đến 2 giờ sau khi ăn bánh mì, bánh bao được cấp từ thiện.
Cho đến nay, trong tổng số 49 người nhập viện, đã có 6 người xuất viện, 43.
Người ổn định, tiếp tục nằm điều trị, theo dõi và hiện tại sức khỏe của mọi người đã ổn định.
Cũng tương tự trường hợp trên, vào hồi tháng 9 năm 2023, cơ quan chức năng đã kết luận.
313 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì phượng ở Hội An.
Nguyên nhân gây ngộ độc là do vi khuẩn Salmonella có trong thịt heo xíu, rau xà lách, hành, rau răm, dưa leo.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 9, ông Mai Văn Mười, Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm thuộc Sở Y tế vừa có báo cáo kết luận điều tra về vụ.
Ngộ độc thực phẩm tại thành phố Hội An.
Cụ thể, từ kết quả điều tra ngộ độc và kết quả kiểm nghiệm mẫu liên quan đến Viện Pasteur Nha Trang.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm kết luận.
Vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra vào lúc 11 h ngày 11 tháng 9 năm 2023.
Tại hộ kinh doanh bánh mì Phượng, cơ sở số 2 Phan Chu Trinh, phường Minh An, thành phố Hội An.
Tổng số người bị ngộ độc là 313, trong đó 103 người nước ngoài.
Số ca nhập viện là 273 người.
Thức ăn gây ngộ độc là thịt heo xíu, rau xà lách, rau răm, hành, dưa leo.
Những thành phần có trong ổ bánh mì này đều có chứa vi khuẩn Salmonella.
Ngoài ra, kết quả kiểm nghiệm mẫu còn phát hiện mẫu chả heo có chỉ định E. coli không phù hợp với quy định.
Theo các bác sĩ, vi khuẩn Salmonella là nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm hàng đầu trên thế giới.
Có thể được tìm thấy trong nhiều loại thực phẩm bao gồm thịt gà, thịt bò, thịt lợn, trứng, trái cây, rau và cả thực phẩm chế biến sẵn.
Với nhiễm khuẩn này, bệnh nhân có thể cảm thấy buồn nôn, nhức đầu, choáng váng, khó chịu, sốt, đau bụng.
Bên cạnh đó, khi bị nhiễm vi khuẩn Salmonella, bệnh nhân có thể đi ngoài nhiều lần, phân toàn nước, đôi khi có máu.
Nguyên nhân gây nhiều vụ ngộ độc là do điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của vi khuẩn gây bệnh.
Nhất là vi khuẩn gây bệnh về đường ruột, động thực vật chứa các độc tố tự nhiên, nấm độc, côn trùng, cây, quả rừng, thủy hải sản.
Ngoài ra còn do môi trường và thiếu nước sạch để chế biến, vệ sinh dụng cụ không an toàn.
Quá trình chế biến, bảo quản nguyên vật liệu thực phẩm cũng chưa đúng cách.
Bên cạnh đó, ý thức chấp hành quy định của pháp luật về điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm của một số cơ sở sản xuất, chế biến thực phẩm chưa được nghiêm ngặt.
Đặc biệt, với nhu cầu sử dụng các loại thực phẩm tươi sống, thực phẩm không qua gia nhiệt, thức ăn đường phố, nước giải khát, nước đá ngày càng tăng cao ở những gia đình.
Bếp ăn tập thể, bữa ăn đông người, du lịch cũng là một nguyên nhân.
Trước thực trạng liên tiếp xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm, Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu các địa phương giám sát, xử lý nghiêm các vi phạm, phân tích nguyên nhân.
Cục An toàn thực phẩm cho rằng, trước hết do điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của vi khuẩn gây bệnh, nhất là vi khuẩn gây bệnh về đường ruột, động thực vật có chứa độc tố tự nhiên.
Cùng đó, ý thức chấp hành quy định về pháp luật và điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm tại một số cơ sở sản xuất, chế biến thực phẩm chưa được nghiêm ngặt.
Bên cạnh đó, nhu cầu sử dụng thực phẩm, thức ăn nhanh tại một số gia đình ngày càng gia tăng. Để chủ động bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm trong thời gian tới.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Sở Y tế thực phẩm Tp hcm, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng, tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan trên địa bàn chủ động xây dựng kế hoạch và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó cần phải giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương, chú trọng trong thời gian từ tháng 4 đến tháng
Trong đó cần phải chú ý ngộ độc thực phẩm do nấm độc vào mùa xuân hè, ngộ độc do những loại độc thực vật có chứa độc tố tự nhiên, nhất là các tỉnh, thành phố thuộc khu vực miền núi phía Bắc và khu vực Tây Nguyên.
Chú ý ngộ độc do các loại thủy hải sản có chứa độc tố tự nhiên như cá nóc, sao biển, ốc biển lạ, nhất là ở các tỉnh, thành phố ven biển.
Cục An toàn thực phẩm yêu cầu các địa phương tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm, trong đó tập trung vào các cơ sở chế biến sản xuất thức ăn sẵn, bếp ăn tập thể tại khu công nghiệp, trường học và cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố, cơ sở sản xuất kinh doanh nước uống đóng chai, đóng bình.
Kiên quyết xử lý nghiêm minh và đình chỉ hoạt động đối với những cơ sở không đảm bảo đủ điều kiện an toàn thực phẩm, cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đồng thời, đề nghị tăng cường công tác tuyên truyền thông tin, truyền thông, chú ý đến việc kết hợp các hình thức, phương tiện truyền thông kỹ thuật số, chú trọng trong việc tuyên truyền hệ thống truyền thanh, các cơ sở thông tin, cảnh báo nguy cơ mất an toàn thực phẩm trên địa bàn.

đồng thời đề nghị tăng cường công tác tuyên truyền thông tin truyền thanh các cơ sở thông tin cảnh báo nguy cơ mất an toàn thực phẩm trên địa bàn